Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án tạm giữ hình sự 10 đối tượng đều trong độ tuổi 9X để điều tra về các hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng. Các đối tượng gồm Nguyễn Đình Hoạt, Trần Văn Nam, Nguyễn Văn Tiến, Trần Văn Hưng, Trần Văn Mạnh, Ngô Văn Thắng, Trần Văn Tình, Trần Hoàng Quân, Trần Hữu Tuyến.
Sĩ Tài cùng chú huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Trước đó khoảng 23 h ngày 6 tháng 8, trong khi đang ăn nhậu, Nam đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Long.
Nam đã gọi thêm nhóm của Hoạt và nhóm của Mạnh mang theo một dao và hai chiếc đao đến tham gia hỗn chiến.
Hoạt đã cầm đao chém vào cổ Long gây tử vong.